Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ đón bằng công nhận mộc bản trường học Phúc Giang.
Là di sản tư liệu ký ức thế giới của UNESCO khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Mộc bản Thư viện, Trường học Phúc Giang, còn gọi là Mộc bản Trường Lưu.
Là kho sách quý của dòng họ Nguyễn Huy, Trường Lưu, gắn liền với bề dày văn hóa truyền thống trên mảnh đất Hà Tĩnh.
Toàn bộ mộc bản được khắc với kỹ thuật thủ công truyền thống, khắc ván bằng âm bản tinh xảo trên cả hai mặt.
Chữ được viết với thư pháp đẹp đẽ, thanh thoát với nhiều dạng chữ như lệ, thảo, giản, dị tự, tục tự, cổ tự, chữ kiêng húy.
Được khắc nổi theo thể chân thư, mỗi mặt khoảng 18 đến 20 hàng theo chiều ngang tấm gỗ.
Chiều dài mỗi tấm gỗ mộc bản bằng kích cỡ trang giấy 30 cm.
Rộng 20 cm, dày 2 cm, được làm từ gỗ cây thị, một loại gỗ có độ dai, mềm và bền cao nên mới lưu giữ được đến ngày nay. Thuận tiện giao lưu và học được bằng.
Em rất là tự hào khi mà biết rằng là mảnh đất Can Lộc Hà Tĩnh của em thì được đón nhận một di tích mới.
Và là một sinh viên, là một người trẻ thì em sẽ cố gắng học tập thật là tốt và em sẽ cố gắng để truyền bá cho các bạn trẻ trên toàn quốc biết về cái di tích lịch sử của mảnh đất Hà Tĩnh này ạ.
Ngoài các giá trị về hình thức và nội dung thông tin, mỗi mộc bản đã trải qua thời gian hơn 250 năm tồn tại.
Với bao biến cố đã trở thành những cổ vật vô giá, là nguồn tư liệu quý, duy nhất, minh chứng cho một hình thức hoạt động văn hóa và giáo dục của một dòng họ.
Sau khi mộc bản trường học Phúc Giang được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì tôi nghĩ gia đình dòng họ cũng như là tỉnh Hà Tĩnh cần làm cái kho bảo tồn thật tốt.
Để lưu trữ tiếp cái di sản này không chỉ cho thế hệ hôm nay mà còn cho thế hệ mai sau.
Vấn đề thứ hai nữa là phải làm công tác tuyên truyền và quảng bá thật tốt để giới thiệu với lại những người dân ở trong tỉnh.
Cũng như là bạn bè quốc tế về ý nghĩa và tính phổ quát và giá trị của di sản tư liệu này.
Và thứ ba nữa là khuyến khích tất cả các gia đình, các dòng tộc và các làng xã khác mà cũng có những cái tư liệu tương tự như vậy.
Thì liên hệ với Ủy ban Quốc gia UNESCO của chúng tôi để chúng ta cùng làm hồ sơ vinh danh các loại hình như vậy.
Thời gian vừa qua thì dòng họ đã có rất nhiều cố gắng dập ra, in dập và dần dần từng bước phân loại và dịch ra những cái tác phẩm có giá trị.
Thế nhưng chúng ta cần tăng cường là tổ chức những cái trưng bày triển lãm theo chuyên đề.
Rồi chúng ta phải tiếp tục phối hợp với các cơ quan truyền thông để mà có những cái bài phóng sự để đưa đến cho xã hội.
Và đặc biệt là với cái khối tài liệu này liên quan rất nhiều đến những cái sách giáo khoa trước đây.
Thì các em học sinh cũng ngay từ các cấp 2 đã cần phải tiếp cận thông qua những cái hoạt động trưng bày triển lãm.
Giá trị mộc bản có sức lan tỏa không chỉ đối với trong nước mà cả các nước trong khu vực.
Có sức hấp dẫn, lôi cuốn nhiều nhà khoa học trong và ngoài nước tìm hiểu, nghiên cứu.
Thời gian tới, tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục nghiên cứu, lựa chọn phương pháp và vật liệu để bảo quản.
Nhằm kéo dài tuổi thọ cho mộc bản, xây dựng và triển khai quy hoạch làng văn hóa du lịch Trường Lưu.
Trong đó có giải pháp bảo tồn và phát huy giá trị của mộc bản.